Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, từ giấy phép lái xe của đối tượng tình nghi để quên ở nhà trọ Vân Anh.
Thuộc huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang, mang tên Dương Văn Cảnh được tìm thấy.
Cùng lúc đó, nguồn trinh sát tại tỉnh An Giang cho biết, tại đò Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Có một chiếc xe máy bị bỏ quên.
Nghi ngờ chiếc xe máy là của nạn nhân Nguyễn Văn Lâm nên cơ quan điều tra đã tiến hành thu giữ.
Sau gần một tháng phá án, Công an tỉnh Kiên Giang đã bắt đầu tìm ra những manh mối liên quan.
Đến nghi can sát hại người lái xe ôm tại ấp Cản Đất, xã Mỹ Thuận, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Xin kính mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng tiếp tục đón xem chương trình.
Tại dãy nhà trọ Vân Anh, mũi trinh sát đã phát hiện có một người đàn ông có đặc điểm nhận dạng.
Như ở cầu 285.
Có để giấy phép lái xe và lưu trú tại nhà trọ từ tháng 1 năm 2019, tên là Dương Văn Cảnh, ngụ tại Phú Tân, An Giang.
Ngay lập tức, mũi trinh sát lên đường để xác minh thông tin này.
Theo nhận định của các điều tra viên, nếu lần ra manh mối của Dương Văn Cảnh xem nghi can hiện đang lẩn trốn tại đâu.
Sẽ giúp tháo gỡ được nút thắt quan trọng nhất của vụ án.
Nên trưởng ban chuyên án đã quyết định điều động thêm cán bộ chiến sĩ.
Đẩy mạnh công tác rà soát, xác minh hành tung của Dương Văn Cảnh.
Công an điều tra còn cung cấp ảnh của đối tượng cho một số nhà trọ dọc đường đi.
Để quần chúng nhân dân dễ dàng nhận diện.
Chúng tôi cũng đã bố trí cho các cái mũi trinh sát lần theo cái đối tượng.
Đối tượng lên Châu Đốc, An Giang và thuê một cái nhà trọ để ở.
Qua kiểm tra nhà trọ thì không thấy Cảnh ở đó.
Tư trang của Cảnh thì còn ở đó.
Nhưng mà là Cảnh không có mặt.
Chúng tôi cũng đã bố trí cái mũi trinh sát phục kích ở cái khu vực nhà trọ đó cũng rất là nhiều ngày.
Như vậy, đối tượng không quay trở lại nơi trọ, chỉ để lại ít tư trang và đồ cá nhân.
Phải nói rằng, trong rất nhiều đối tượng phạm tội, hắn khá khôn ngoan khi liên tục thay đổi nơi trọ.
Liên tục di chuyển nhưng không để lại dấu vết nào.
Có khả năng nghi phạm đang tìm đường lẩn trốn sang bên kia biên giới.
Nhưng cũng có khả năng nghi phạm trở về quê.
Nhà tại Phú Tân, An Giang như trên giấy phép lái xe còn để lại tại nhà trọ Vân Anh.
Khi tiếp xúc với gia đình người đàn ông tên Cảnh ở An Giang, thì một thông tin khiến ban chuyên án hơi sững lại.
Đi sâu vào cái giấy phép lái xe này thì chúng tôi lần theo cái địa chỉ trong cái giấy phép lái xe.
Chúng tôi đã đến cái địa chỉ này thì tìm được là vợ của anh Nguyễn Văn Cảnh và được anh vợ anh Cảnh này cung cấp là anh Cảnh này đã chết cách đây khoảng 4 năm.
Và cái giấy phép lái xe, giấy tờ của ảnh thì trong một lần nào đó anh đã mất hết trong giấy phép lái xe này.
Thì vì qua cái sự việc này thì chúng tôi có đưa cái hình lại thì chỉ cho cái giấy phép lái xe cho vợ anh Cảnh coi.
Thì vợ anh Cảnh đã xác định là cái hình trong cái giấy phép lái xe này không phải là của hình của anh Cảnh.
Do đó tụi tôi có thể kết luận rằng người đàn ông thu ảnh tại cầu 283 đã nhặt giấy phép lái xe của một người tên Dương Văn Cảnh ở Phú Tân, An Giang.
Và sau đó lắp hình ảnh của mình vào giấy phép lái xe đó để làm cái nơi, để làm cái giấy tờ lưu trú ở một số cái nhà trọ cho ngụy trang cho hoạt động của đối tượng.
Vậy người đàn ông thu giữ hình ảnh được tại cầu 283 là ai?
Những giờ đấu trí căng thẳng mệt mỏi.
Đối với những điều tra viên, trinh sát viên, khi những manh mối tưởng chừng như đã tìm ra rồi chợt khép lại, khiến cho cuộc điều tra cứ kéo dài tiếp tục.
Trong lúc này, nguồn trinh sát tại tỉnh An Giang cho biết, tại đò Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang, khoảng 7 km có một chiếc xe máy bị bỏ lại.
Các nhân chứng cho biết, một người đàn ông đã mở khóa yên xe, để còi báo động kêu lên, đã bỏ đi đâu không rõ.
Nghi ngờ chiếc xe máy này là của nạn nhân Nguyễn Văn Lâm.
Nên cơ quan điều tra đã tiến hành thu giữ và đúng như dự đoán, đây là chiếc xe bị cướp.
Vậy đối tượng đã có dự tính gì?
Các nhà điều tra phải đặt lên bàn cân tính toán để đoán xem lộ trình của nghi phạm sẽ dự tính gì tiếp theo.
Phải nói rằng, đến thời điểm này, chuyên án đã lôi kéo sự tham gia điều tra của rất nhiều đơn vị.
Nhưng trải qua cả tháng trời ròng rã tìm kiếm, mọi manh mối đều trở nên vô vọng.
Tất cả đều không thể lần ra thủ phạm.
Cho đến một ngày, một trinh sát tình cờ lật giở lại một số hồ sơ vụ án cũ.
Thì bất ngờ chú ý tới những tấm ảnh của vụ án nằm trong kho lưu trữ.
Tháng 3 2017 thì phòng cảnh sát hình sự có xác lập một chuyên án đấu tranh với tội phạm đường sông.
Bí số là T317.
Thì qua quá trình điều tra trinh sát và chúng tôi thu thập những dữ liệu hình ảnh các đối tượng trong chuyên án.
Thì chúng tôi phát hiện một người đàn ông lạ mặt là đi cùng với đối tượng chính trong chuyên án của chúng tôi.
Thì chúng tôi có ghi hình ảnh và lưu trữ trong hồ sơ.
Đồng thời có thẩm tra xác minh sơ bộ về cái lai lịch của người đàn ông ấy.
Thì quá trình thẩm tra xác minh, tụi tôi mới biết rằng là người đàn ông mà có xuất hiện cùng với đối tượng trong chuyên án T317.
Chính là tên Sotha.
Chuyên án trước là tụi tôi đã xác định được đối tượng Sóc Tha rồi.
Nhưng mà vì điều kiện không có đủ tài liệu chứng cứ, không xử lý được.
Do đó sau này khi phát hiện được vụ án này thì khi phát hiện đối tượng nghi vấn.
Thì tôi xác định đây là pha.
Thì tôi biết ban chuyên án sẽ biết được ngọn ngành gốc gác đường đi nước bước mối quan hệ của đối tượng.
Do đó tụi tôi có những cái dễ trong cái thuận lợi trong cái việc truy bắt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ trong gần một tháng đấu tranh.
Sàng lọc hàng trăm đối tượng, ban chuyên án đã xác định được đối tượng gây án là Sóc Tha.
Sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại xã Lương An Trà, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Trước khi gây án, Sóc Tha sống lang thang không nơi cư trú nhất định.
Trước đây, Sóc Tha có 3 tiền án, gồm cướp tài sản năm 1983 tại tỉnh Hậu Giang.
Giết người năm 2011 tại tỉnh An Giang.
Và mới đây là lạm dụng tín nhiệm để chiếm đoạt tài sản ở huyện Hòn Đất.
Tỉnh Kiên Giang, đang bị truy nã, thì tiếp tục bị điều tra vụ án giết người, cướp tài sản.
Tổ điều tra ở An Giang tiếp tục cho biết, Sóc Tha không có mặt tại nơi hắn đăng ký hộ khẩu thường trú.
Và hắn ta có đến 3-4 đời vợ ở An Giang, Kiên Giang và thậm chí tại Campuchia cũng có.
Ngay lập tức, cơ quan điều tra đã triệu tập người vợ hờ của Sóc Tha lên để xác minh tiếp.
Vợ hắn khai với cơ quan điều tra rằng.
Nhiều tháng nay hắn không có về nhà. Chỉ thi thoảng hắn gọi điện về và có nói khoảng cuối tháng 1 năm 2000.
có đang ở nhà một người quen tại huyện Hòn Đất.
Thông tin này cho thấy khoảng thời gian nạn nhân bị sát hại, Sóc Tha có mặt tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Đây là cơ sở để củng cố niềm tin Sóc Tha có liên quan đến vụ án.
Và phải bằng mọi cách truy tìm người đàn ông này để làm sáng tỏ vụ án.
Sau khoảng thời gian 10 ngày để có thể xác định được rằng nghi can chính số 1 chính là Sô Tha.
Và có những nhân thân lai lịch, có những cái hoạt động tụi tôi đã dựng lên.
Thì công tác truy tìm Sotha phải nói là rất kỳ công.
Quá trình truy tìm Sotha, tụi tôi chia ra làm tất cả 4 mũi chính.
Do Sotha có mối quan hệ và đi đứng qua lại với nước bạn Campuchia.
Do đó việc tìm ra tung tích của Sotha là hết sức khó khăn cho lực lượng trinh sát.
đến đầu tháng ba năm hai nghìn mười chín
Lực lượng phối hợp phát hiện nghi phạm.
Đang lẩn trốn tại một casino giáp biên giới Thái Lan, cách tỉnh Kiên Giang khoảng 700 km.
Như vậy, sau khi sát hại nạn nhân.
Tha mang tài sản gồm một xe máy và một điện thoại di động của nạn nhân về Châu Đốc, An Giang.
Sau đó sang Campuchia lẫn trốn vào các casino đánh bạc.
Nghi phạm thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Nên lực lượng công an gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình điều tra, truy bắt.
Trong cuộc trao đổi với công an nước bạn Campuchia.
Ban chuyên án đã đề nghị câu nhử đối tượng về biên giới Việt Nam rồi bắt giữ đối tượng.
Vì nếu bắt giữ đối tượng tại sòng bạc nước bạn.
Sẽ rất không an toàn cho người dân cũng như cán bộ chiến sĩ.
Phía bạn đề nghị Công an tỉnh Kiên Giang đảm trách điều tra hướng từ Việt Nam.
Tổ chức lực lượng câu nhử đối tượng.
Còn phía bạn vẫn duy trì liên lạc, cung cấp thông tin và phối hợp khi cần thiết.
Mối quan hệ hợp tác của.
Công an Kiên Giang với công an Campuchia thì rất là tốt.
Nói chung là bạn rất là hỗ trợ chúng ta trong cái việc mà đấu tranh phòng chống tội phạm.
Sau khi chúng tôi trao đổi với các bạn phía công an Campuchia về cái hình ảnh mà cái nạn nhân mà bị sốc tha.
Giết cướp tài sản thì bạn cũng rất là căm phẫn.
Bạn cũng thấy là trách nhiệm của bạn là phải bắt bằng được cái đối tượng này.
Đây là cái đối tượng nó đã 3-4 tiền án tiền sự rồi.
Nếu nó ở Campuchia thì nó sẽ tiếp tục nó gây án ở Campuchia.
Bạn sẽ còn là nó gây đau khổ cho nhiều người nữa ở Campuchia nữa.
Do đó mà đề nghị các bạn là phải hỗ trợ chúng tôi để bắt bằng được cái đối tượng này để đưa về Việt Nam để xử lý.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ từ bí mật đến công khai.
Các trinh sát báo cáo về ban chuyên án đã tìm được nơi nghi phạm ẩn nấp.
Và phương án bắt giữ, chốt chặn nghi phạm đã được lên kế hoạch một cách chu đáo.
Đảm bảo an toàn cho các cán bộ chiến sĩ, tránh sự manh động của đối tượng truy bắt.
Trên cơ sở kế hoạch được xây dựng, ban chuyên án đã phân công các tổ công tác tiến hành chốt chặn trên các tuyến đường giao thông.
Các ngã đường nghi vấn đối tượng có thể tẩu thoát.
Ban chuyên án họp lại sẽ có nhiều biện pháp tính toán.
Thì cuối cùng sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ là sẽ điều đối tượng Sóc Tha.
Tôi cũng có đặt ra những câu hỏi mang tính gợi mở để cho.
Sự kết hợp chặt chẽ hiệu quả của Công an Kiên Giang với công an các tỉnh nước bạn Campuchia.
Việc khám phá thành công chuyên án góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Củng cố niềm tin của người dân đối với lực lượng công an nhân dân. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chuyên án đã thắng lợi, vụ án khép lại, nhưng đây cũng là bài học cảnh giác cho những người dân.
Đặc biệt là đối với người lái xe ôm, taxi trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm. Chuyên mục Hành trình phá án.
Của chúng tôi hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.